Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình vừa cho biết một vụ đổ tường bao vừa xảy ra khiến cho một cháu bé tử vong.
Vụ việc xảy ra vào chiều qua ngày 22 tháng 11 tại thôn Quốc Đông, xã Phong Châu.
Cháu bé là học sinh lớp 6 trường trung học cơ sở Phong Châu đang đạp xe về nhà.
Qua đoạn bãi vật liệu của người dân thì bất ngờ bức tường bao và cát đá xây dựng đổ đè lên người cháu bé.
Cháu bé đã tử vong trên đường cấp cứu đến bệnh viện.
Theo phản ánh của người dân, trước đây bức tường bao này đã hai lần bị đổ.
Vụ việc đang được công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình điều tra làm rõ.